Nhằm ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh, từ ngày 1 tháng 3, Hàn Quốc quyết định tạm dừng áp dụng thẻ thông hành phòng dịch, xác nhận hoàn tất tiêm chủng và xét nghiệm âm tính với COVID-19 tại 11 loại hình cơ sở tập trung đông người như nhà hàng, quán cà phê.